Thưa quý vị, sau khi phát động đợt cao điểm ra quân bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cho lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, vào sáng nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Điện Biên đã tổ chức kiểm tra toàn bộ các phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Điện Biên đã huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Với gần 150 cán bộ chiến sĩ.
Hiện nay chúng tôi đã bố trí 100% các cái phương tiện hiện có của đơn vị cũng như là nhận được sự quan tâm của Cục Cảnh sát phòng cháy cháy.
Chi viện thêm các phương tiện đặc chủng cũng như là các kíp trực để phối hợp với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Của Công an tỉnh Điện Biên đảm bảo tất cả các phương án kế hoạch được vận hành thuần thục.
Và triển khai phục vụ các hoạt động đại lễ.
Đặc biệt, sát cánh, đồng hành cùng cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Điện Biên lần này. Tôi là cho bạn lên sóng nhiều nhất đấy. Thôi bạn ạ.
Có sự phối hợp tăng cường, hiệp đồng của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an các tỉnh Lai Châu, Sơn La với hai xe chữa cháy chuyên dùng cùng 15 cán bộ chiến sĩ.
Ngay sau khi cơ động đến thành phố Điện Biên Phủ, các đơn vị nhanh chóng khảo sát địa bàn.
Phối hợp nhịp nhàng, bàn thảo các phương án tác chiến với mục tiêu không để xảy ra sai sót dù là nhỏ nhất.
Công an tỉnh Lai Châu cũng đã phân vai phân việc rất là rõ ràng lên các cái phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ở từng các cái khu vực, đã tăng cường một xe chữa cháy và một kíp chiến đấu gồm sẵn sàng chia sẻ và chi viện cho Điện Biên. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Lai Châu chúng tôi thì quyết tâm tham gia nỗ lực về lực lượng, phương tiện để phối hợp với các lực lượng công an tỉnh Điện Biên.
Để sao cho mà thực hiện tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và đảm bảo an toàn phòng cháy cháy.
Trong thời gian mà diễn ra kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Với tinh thần nỗ lực, chủ động, quyết tâm cao của mỗi cán bộ chiến sĩ, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tin tưởng rằng lễ kỷ niệm và các hoạt động chào mừng 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tại tỉnh Điện Biên tới đây sẽ được diễn ra an toàn, thành công.
Hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, trong nhiều ngày qua khắp các trường học trên cả nước.
Đã tổ chức liên hoan Chiến sĩ nhỏ Điện Biên với nhiều tiết mục đầy ấn tượng, hoạt cảnh đầu tư công phu.
Liên hoan đã để lại nhiều dấu ấn sâu đậm bởi sự thông minh, đáng yêu của các bạn nhỏ.
Ghi nhận về không khí liên hoan tại một số trường học tại thủ đô Hà Nội.
Hoạt cảnh kéo pháo.
Đoàn dân công gồng gánh, thổ lương, tải đạn lên Điện Biên.
Tất cả đã được các em học sinh trường tiểu học Phương Đình B, huyện Đan Phượng tái hiện lại bằng hình thức sân khấu hóa.
Dù chỉ là những nét diễn không chuyên, nhưng những chiến sĩ nhí đã để lại nhiều cảm xúc trong lòng người xem.
Trong vai diễn là cô gái Hà Nội thì em hiểu được cái thời gian chiến tranh đấy nó như thế nào ạ. Và nó giúp em hòa mình với cái thời gian đó.
Trong một thời gian rất là ngắn, chỉ hơn một tuần, nhưng các em của ba đội, đội Tô Vĩnh Diện, đội Phan Đình Giót và đội Bế Làn đã rất là cố gắng để hoàn thành ba phần thi với cái việc sân khấu hóa.
Đóng mình vào những cái vai của những anh chiến sĩ trong trận chiến dịch Điện Biên Phủ.
Và đến hôm nay.
Cái phần thể hiện của các em đã rất là tuyệt vời, rất là cố gắng và rất là nỗ lực.
Liên hoan chiến sĩ nhỏ Điện Biên những ngày qua đã được tổ chức ở 100% liên đội trường học ở Hà Nội.
Thông qua hình thức sân khấu hóa, các em thể hiện sự hiểu biết về lịch sử kháng chiến chống Pháp của toàn dân tộc.
Ý nghĩa to lớn của chiến thắng Điện Biên Phủ, về cuộc đời, sự nghiệp cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp và các gương anh hùng tiêu biểu trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đi chiến tranh để có.
con cảm thấy là con rất là vinh hạnh vì được mặc cuộc áo của các chú bộ đội

Qua những cái câu hỏi hết sức là nhẹ nhàng nhưng ý nghĩa.
Để cái giáo dục lịch sử, để các con nhớ về những nhân vật lịch sử, về cái mốc lịch sử.
Và những cái chiến thắng trong chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ.
Không chỉ hoạt cảnh mà Liên hoan chiến sĩ nhỏ Điện Biên còn diễn ra với nhiều hình thức phong phú, đa dạng.
Các hoạt động ngoại khóa được lồng ghép nhiều nội dung từ học mà chơi, chơi mà học.
Để từ đó giúp học sinh tiếp cận kiến thức một cách sinh động, gần gũi và dễ nhớ, dễ thuộc.
Hiện nay chúng tôi đã tổ chức được 17 chương trình cho học sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và một số các tỉnh như là ở địa bàn tỉnh Nghệ An.
Thì mục đích chính của những chương trình này là thông qua những thông tin, những câu chuyện, những hiện vật.
Những hình ảnh và những hoạt động trải nghiệm có ý nghĩa lịch sử.
Thì chúng tôi muốn lan tỏa các con niềm yêu thích say mê lịch sử.
Và đặc biệt là trong không khí chào mừng 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thì chúng tôi muốn thông qua những cái hoạt động như thế này.
Để các em sẽ hiểu hơn về những nhân vật, những tấm gương anh hùng.
những hiện vật gắn liền với chiến dịch điện biên phủ
Để từ đó các em thêm yêu, thêm tự hào về những trang sử hào hùng của dân tộc.
Liên hoan chiến sĩ nhỏ Điện Biên thực sự là hoạt động ý nghĩa.
Giúp các em hiểu thêm về lịch sử dân tộc, khơi dậy niềm tự hào dân tộc.
Và lòng biết ơn sâu sắc đối với sự hy sinh của các thế hệ cha anh.
Qua đó giúp các em tiếp tục phấn đấu, rèn luyện.
Để trở thành công dân có ích cho đất nước, xứng đáng là những chiến sĩ nhỏ.
Điện Biên.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 tới đây, Luật Căn cước 2023 sẽ chính thức có hiệu lực.
Luật có nhiều điểm mới liên quan trực tiếp đến quyền lợi và nghĩa vụ của công dân.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm từ nay đến ngày luật căn cước có hiệu lực.
Đó là công tác tổ chức tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về căn cước.
Đang được Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương triển khai.
Và bằng những cách làm mới, chủ động đổi mới, phương thức sáng tạo nhiều hình thức, nội dung tuyên truyền.
Hiện việc tuyên truyền luật căn cước đang được đẩy mạnh.
Qua đó tạo được sự đồng thuận cũng như ủng hộ của người dân.
Theo thống kê, tại trường Trung học cơ sở Thành Công, thành phố Hà Nội.
Có khoảng 800 em học sinh khối lớp 8 và lớp 9 trong độ tuổi 14 đến 15 được cấp căn cước theo quy định.
Ngày hôm nay, Công an quận Ba Đình tổ chức buổi cấp căn cước lưu động.
Nhằm tạo thuận lợi để các em chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp sắp tới.
Hoạt động tuyên truyền về những điểm mới của luật căn cước cũng đã được công an quận.
Phối hợp với nhà trường triển khai.
Những câu hỏi trắc nghiệm, nhiều nội dung tương tác đã giúp các em hiểu rõ hơn tiện ích của thẻ căn cước.

Cấp 3 đại học thì còn dễ đăng ký, rút ngắn rất là nhiều thủ tục. Con cảm thấy rất là hữu ích và thuận tiện trong việc này. Trong bố mẹ con đỡ phải đưa con đi làm mà có thể làm ngay tại trường. Và các cô chú chụp ảnh và lấy dấu vân tay, thông tin rất là nhanh ạ.
Cùng với việc tuyên truyền về thẻ căn cước, định danh điện tử.
Những thông tin về một số hoạt động tội phạm có liên quan đến căn cước công dân và định danh điện tử.
Cũng đã được lực lượng công an lồng ghép để tuyên truyền.
Qua đó, những kỹ năng phòng tránh lừa đảo cũng như kiến thức về luật căn cước.
Đã được trang bị cho các em cũng như các thầy cô giáo nhà trường.
Bản thân các cô giáo, thầy giáo cũng chưa được biết nhiều về cái luật căn cước.
Hôm nay là được công an quận về thì nó phải nói là rất là các thầy cô cũng rất là thấy là phấn khởi.
Toàn thể học sinh của nhà trường là hơn 1.500 học sinh là được hiểu biết về cái luật này.
Và như vậy thì sẽ là tất cả hơn 1.500 gia đình các con sẽ được hiểu biết thêm.
Hôm nay bố các con về cũng sẽ được phấn khởi là sẽ được tuyên truyền rộng rãi.
Cho các gia đình.
Ngoài cái công tác mà mình tuyên truyền trên loa phát thanh hay trên thời sự.
Thì mình cũng sẽ có những cái thực tế để cho các con này, rồi là công dân có thể hiểu hơn nữa.
Đi sâu hơn nữa, tại sao nhà nước lại đưa ra những cái chính sách mới?
Đưa ra những luật mới để phù hợp, phải cải cách, phải bổ sung như thế nào.
Để phù hợp với cái xu thế hiện nay.
Để luật căn cước 2023 đến gần hơn với người dân.
Thời điểm này.
Những buổi tuyên truyền tại cơ sở về những điểm mới của luật cũng đang được thường xuyên tổ chức.
Đối tượng hướng đến là các tầng lớp nhân dân, đặc biệt là những công dân lớn tuổi.
Và bằng hình thức trực quan sinh động, lực lượng công an cơ sở đã trực tiếp hướng dẫn.
Giải đáp những thắc mắc của công dân liên quan đến thẻ căn cước.
Qua các cái hình thức.
Một là vận động qua các tổ chức và vận động cá biệt để tuyên truyền vận động cái luật căn cước.
Và để cho nhân dân thấy rõ được cái tiện.
Ích của cái việc sử dụng căn cước mới, căn cước điện tử để đảm bảo cho đời sống nhân dân thuận lợi hơn trong quá trình giao dịch.
Nội dung thì rất là đầy đủ và cũng rất hữu ích để cho chúng tôi.
Để chúng tôi tuyên truyền trong dân, cho nó dân người ta sẽ có những người hiểu.
Có những người không hiểu nhưng chúng tôi đã tuyên truyền.
Được tập huấn về và chúng tôi sẽ tuyên truyền để dân sẽ hiểu rõ hơn về pháp luật.
Và những các cái giấy tờ mình được, quyền lợi của mình được hưởng trong những cái giấy tờ đấy.
Tận dụng lợi thế từ mạng xã hội, những hình ảnh, video clip trực quan sinh động về luật căn cước 2000.
Cũng đã kết nối lực lượng công an với quần chúng nhân dân trong tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Nhờ đó giúp công dân tránh hiểu sai, hiểu chưa đúng về những quy định mới của luật.
Cách làm này thực sự đã và đang phát huy hiệu quả.
Hệ thống thông tin tuyên truyền của phường.
hệ thống tuyên truyền của công an

Các cái trang, các cái hình ảnh, các cái tờ rơi của lực lượng công an.
Thì cái điều nhất là cảnh sát khu vực thì vừa phối hợp rất tốt với chúng tôi ở địa bàn dân cư để chúng tôi làm cái việc này.
Cũng mong muốn để người dân từng bước được tiếp cận với cái luật căn cước.
Được làm quen với cái thủ tục mà xác định cái định danh điện tử ở mức 1, mức 2.
Ngoài hình thức tuyên truyền trực tiếp thì còn áp dụng nhiều các hình thức tuyên truyền khác.
Như tuyên truyền bằng pano áp phích.
Bằng lưu động và tuyên truyền trên hệ thống loa truyền thanh.
Tuyên truyền qua các nhóm Zalo và các trang mạng xã hội.
Và phát tờ rơi đến người dân để người dân nắm rõ, nắm sâu.
Và áp dụng các cái hình thức để người dân dễ tiếp cận.
Như tạo cái mã QR để người dân chỉ cần quét mã là có thể tìm hiểu được.
Cái nội dung của cũng như ý nghĩa của luật căn cước.
Sau khi được tiếp cận đối với cái luật căn cước mới.
Thì Ủy ban nhân dân phường cũng đã xây dựng những cái kế hoạch để triển khai thông tin tuyên truyền đối với cái luật này đối với người dân trên địa bàn.
Cơ bản thì người dân cũng sẽ đồng thuận.
Tuy nhiên thì cũng có một số những cái trường hợp mà người già cao tuổi thì sẽ khó khăn.
Riêng về đối với những việc này.
Chúng tôi sẽ có những cái.
Chỉ đạo lực lượng chức năng.
Có thể là sẽ xuống trực tiếp nhà người dân để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
10 điểm mới quan trọng của luật căn cước 2024.
Luật sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Mỗi người dân sẽ trở thành những tuyên truyền viên chất lượng để thông qua đó.
Góp phần đưa các quy định của nhà nước về căn cước từng bước đi vào cuộc sống.
Đảm bảo hơn nữa quyền và lợi ích của công dân trong lĩnh vực này.
một sản phụ ở tỉnh sơn la

tiên lượng đặc biệt xấu

Được người thân đưa đến cấp cứu tại bệnh viện trong tình trạng sốc mất máu nghiêm trọng.
Tiên lượng đặc biệt xấu.

Đã được tiếp máu kịp thời và.
Qua cơn nguy kịch. Câu chuyện được chúng tôi ghi nhận tại huyện Sông Mã của tỉnh Sơn La.
Đang tham gia huấn luyện, lưng áo còn thẫm mồ hôi, nhưng ngay lúc nghe thông tin kêu gọi tham gia hiến máu cứu người.
Hạ sĩ Lò Đức Duy và hạ sĩ Thào Bình Thanh đã ngay lập tức có mặt tại bệnh viện khi thấy mình có nhóm máu phù hợp.
Gia đình sản phụ như vỡ òa trong hạnh phúc vì nhờ được hiến máu kịp thời mà người thân qua cơn nguy kịch.
Hành động của hai chiến sĩ đã khiến các y bác sĩ và gia đình bệnh nhân rất cảm kích.
Không chỉ góp phần giành lại sự sống cho sản phụ, mà còn góp phần tô thắm thêm hình ảnh chiến sĩ công an nhân dân với tinh thần.
Lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Liên quan đến vụ nổ lò hơi đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh thuộc xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Khiến 6 người tử vong và 7 người bị thương.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Nai đang tập trung cứu người bị thương và khám nghiệm hiện trường.
Nguyên nhân ban đầu của vụ nổ lò hơi được cho là do lỗi kỹ thuật lò hơi.
Vào lúc 8 giờ 10 phút sáng ngày hôm nay tại công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh.
Khi hơn chục công nhân đang làm việc thì bất ngờ tiếng nổ lớn vang lên.
Khi mọi người chạy đến kiểm tra thì phát hiện có nhiều người bị thương, số khác nằm bất động, xung quanh nhiều đồ vật ngổn ngang.
Bước đầu xác định có 6 người tử vong, 7 người bị thương.
Ngay sau khi xảy ra vụ nổ.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai và lãnh đạo Công an tỉnh đã có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo các phòng nghiệp vụ và công an cơ sở phối hợp với các ngành liên quan.
Khẩn trương khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ và xử lý hậu quả của vụ tai nạn lao động.
Cùng ngày, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đã tới Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Để thăm hỏi thân nhân các gia đình có người tử vong và số người bị thương đang điều trị tại bệnh viện.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã hỗ trợ gia đình có nạn nhân tử vong.
Mỗi gia đình 20 triệu đồng và mỗi nạn nhân bị thương 10 triệu đồng.
Hiện trường nơi xảy ra vụ nổ đang được Công an tỉnh Đồng Nai phong tỏa để phục vụ công tác điều tra.
Liên quan đến vụ nổ này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 42.
Để chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai khẩn trương tổ chức.
Thăm hỏi chu đáo, kịp thời hỗ trợ, động viên gia đình và làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong.
Thăm hỏi, động viên, hỗ trợ và nỗ lực cao nhất cứu chữa các nạn nhân bị thương.
Đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương làm rõ nguyên nhân, khắc phục hậu quả.
Ổn định sản xuất, điều tra làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật nếu có.
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và đơn vị liên quan.
Chỉ đạo các doanh nghiệp rà soát kỹ quy định, tiêu chuẩn, quy trình sản xuất công nghiệp.
Vận hành lò hơi, kịp thời khắc phục những tồn tại hạn chế, bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người lao động.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm trường hợp vi phạm quy định về an toàn lao động.
Trong hoạt động sản xuất công nghiệp trên địa bàn, tuyệt đối không để xảy ra trường hợp tương tự.
Xin được chuyển đến những nội dung khác. Thưa quý vị, sinh sống trong điều kiện đặc thù.
Nơi đầu sóng ngọn gió, niềm vui và niềm hạnh phúc của các hộ dân ở quần đảo Trường Sa.
Đó là được.
Đón các đoàn khách ghé thăm.
Chính vì vậy, khi đoàn công tác của Bộ Công an đến thăm, tặng quà quân và dân trên quần đảo Trường Sa.
Đoàn đã nhận được rất nhiều tình cảm yêu mến từ phía người dân.
Và chúng tôi gọi Trường Sa là nơi neo đậu của nghĩa tình quân dân.
Đã từng đón nhiều đoàn công tác đến thăm.
Song đây là lần đầu tiên gia đình chị Hồ Thị Bích Liên và anh Nguyễn Thành Long.
Ở đảo Đá Tây A được đón tiếp đông đảo cán bộ chiến sĩ công an đến vậy.
Ở đất liền được 9 năm, năm 2023, gia đình chị Liên anh Long quyết định ra đảo Đá Tây A lập nghiệp.
Sống giữa bốn bể chỉ mênh mông là biển không dễ.
Nhưng nhờ sự giúp đỡ, hỗ trợ từ các chiến sĩ hải quân, sự động viên từ các đoàn công tác.
Giờ đây gia đình anh đã ổn định cuộc sống, vườn rau sau nhà cũng xanh tốt.
Tôi rất vui khi được đoàn công tác Bộ Công an ra thăm hỏi, động viên.
Để tôi có thể yên tâm.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo Việt Nam. Tôi rất mừng và rất hạnh phúc.
Ở đảo Trường Sa, do cách xa đất liền, y tế đảo không có chuyên khoa sản.
Nên khi mang thai, chị Lê Thị Hoa Trâm khá lo lắng.
Biết thông tin này, đoàn bác sĩ Bệnh viện 198 Bộ Công an đã đến tận nhà thăm khám cho chị Trâm.
Những hộp thuốc bổ, những món quà từ đất liền là tình cảm yêu thương mà đoàn công tác Bộ Công an trao gửi.
Trong thời gian mang bầu cũng rất là lo lắng.
Nhưng tôi cũng cảm ơn đoàn công tác này ra trùng hợp đến thăm khám cho tôi.
Tôi rất là biết ơn về trân quý tình cảm này của đoàn bác sĩ 198 công an.
Đến hỏi thăm sức khỏe và thăm khám tư vấn đủ thứ nên rất cảm thấy yên tâm.
Sự có mặt của các hộ dân trên các điểm đảo là sự khẳng định về chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Những món quà mà đoàn công tác Bộ Công an trao tặng.
Thể hiện sự quan tâm sâu sắc của Bộ Công an tới quân và dân Trường Sa.
Đó là minh chứng cụ thể cho thấy trách nhiệm của các đơn vị nghiệp vụ, công an các đơn vị địa phương đối với biển đảo quê hương.
Thông qua chuyến đi này, cá nhân tôi cũng như cán bộ chiến sĩ cục C10.
Mong muốn mang đến tình cảm từ đất liền đến với quân dân đảo Trường Sa.
Góp phần động viên cán bộ chiến sĩ, những người đang ngày đêm giữ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Qua chuyến hành trình này.
Chúng tôi cũng hiểu sâu sắc hơn về chủ quyền biển đảo, chủ quyền quốc gia.
Hun đúc hơn nữa tình yêu biển đảo quê hương đất nước.
Mỗi cuộc gặp gỡ, mỗi cán bộ chiến sĩ công an trong đoàn công tác số 8.
Là một cầu nối yêu thương gắn kết đất liền với hải đảo, hậu phương với tiền tuyến.
Trường Sa không chỉ trong tim của mỗi người con đất Việt.
Đó cũng là điểm neo giữ tình quân dân, tình cảm gắn bó giữa lực lượng công an nhân dân.
Với các cán bộ chiến sĩ, nhân dân.
Trên quần đảo Trường Sa.